Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa đưa ra khuyến nghị người dân cảnh giác với 7 hình thức lừa đảo trực tuyến phổ biến.
Gồm 5 hình thức diễn ra trong nước và hai hình thức được các đối tượng thực hiện ở quy mô quốc tế.
Bao gồm hình thức lừa đảo đăng ký học kỳ công an, quân đội miễn phí cho trẻ, hàng loạt đối tượng chiếm đoạt mã giảm giá trên Shopee.
Giả danh thanh tra Sở Y tế để lừa bán thuốc xương khớp, chiêu lừa mạo danh VTV tổ chức cuộc thi ảnh xuất hiện trở lại.
Hoặc kênh YouTube của nhiều người nổi tiếng bị tấn công chiếm quyền, xuất hiện lừa đảo việc nhẹ lương cao qua WhatsApp.
Đánh cắp thông tin doanh nghiệp bằng cách lừa cài mã độc qua email.
Cục khuyến cáo người dân không cung cấp thông tin chuyển tiền khi chưa xác định được danh tính người dân.
Cũng như không ấn vào các đường link lạ.